Nhưng con trai của ông Lò Văn Ban và bà Lò Thị Trung vẫn chưa có mặt tại nhà để chuẩn bị đón Tết cùng gia đình như lời hứa lúc rời đi làm ăn xa.
Ông bà cũng nhiều lần tìm cách liên lạc với con trai nhưng không thành.
Những ngày tiếp theo vẫn không thấy con về, vợ chồng ông đã trải qua một cái Tết ảm đạm âu sầu, lo lắng cho đứa con trai tha phương cầu thực nơi đất khách quê người.
Sau khi nhận báo cáo từ công an thành phố Sơn La, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sơn La đã phối hợp với Phòng Kỹ thuật Hình sự, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh nhanh chóng triển khai xuống hiện trường làm rõ nguyên nhân sự việc.
Trở lại với gia đình ông Lò Văn Ban, qua Tết đã vài ngày nhưng vẫn không có tin tức gì về con trai.
Vợ chồng ông Ban quyết định báo công an xã với hy vọng được giúp đỡ tìm kiếm người con trai bạt vô âm tín những ngày qua.
Tuy nhiên, với vài thông tin ít ỏi gia đình cung cấp, việc tìm kiếm là vô cùng khó khăn.
Sau ít phút di chuyển, cơ quan điều tra đã có mặt tại bến xe Sơn La thuộc bản Nà Cạn, phường Trường Sinh, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La, nơi người dân đã phát hiện tử thi.
Quan sát sơ bộ, thấy tử thi nằm nghiêng về phía tường, đầu quay về hướng Tây.
Chân duỗi thẳng về hướng đông. Phía trên tử thi được xếp nhiều gạch ba banh.
Trên người tử thi đeo một túi da vòng qua cổ.
Túi ra đang trong tình trạng mở, kiểm tra bên trong phát hiện một áo sơ mi, một áo vest chưa sử dụng.
Ngoài ra còn phát hiện một số tiền Việt Nam, một tờ tiền ngoại tệ, 4 sim điện thoại, một thẻ nhớ, một bộ sạc pin điện thoại.
Một chiếc các nhà xe Hải Thịnh tuyến Sơn La Lào Cai, một chiếc các hãng Trần Linh địa chỉ.
Nậm Thi, thành phố Lào Cai.
Xung quanh tử thi còn phát hiện một túi ni lông bên trong chứa một máy hát karaoke do Trung Quốc sản xuất, một vỏ hốp điện thoại.
Cách chân tử thi về phía đông, trên tường gạch xuất hiện nhiều vết máu màu nâu, nghi là máu khô.
Tử thi thì khi đến thì đã phân hủy nặng, còn có ở phần ngực bên trái có một cái dấu vết bờ mép sắc gọn dài 4,5 cm, có chiều hướng từ ngoài vào trong và thấu vào lồng ngực.
Ở bên trái, còn ở lưng bên phải cũng có một cái dấu vết bờ mép rất sắc gọn, có chiều từ ngoài vào trong và thấu vào lồng ngực.
Đấy là hai cái dấu vết mà chúng tôi nhận định đánh giá là cái nguyên nhân dẫn đến cái chết của nạn nhân.
Mới đầu thì cũng chưa xác định được tung tích là người ở đâu, chỉ biết là nam giới, cái tầm tuổi thì trên dưới 30 tuổi.
Đã tiến hành tham gia khám nghiệm nạn nhân thì trong khi mình đến khám nghiệm thì đã phân hủy rất nhiều phần.
Như vùng mặt, vùng cổ, vùng ngực và vùng bụng nó phân hủy để lộ hết phần xương.
Quá trình khám nghiệm mà danh chỉ bản 10 ngón thì chúng tôi khắc phục chỉ còn được 3 ngón của bàn tay trái là đủ yếu tố giám định.
Chúng tôi đã đem về để làm cái tra cứu qua tàng thư để nhận ra nạn nhân, tung tích của nạn nhân.
Trong khi bộ phận kỹ thuật hình sự vẫn tiến hành các bước khám nghiệm thì công an thành phố Sơn La đã chia thành nhiều tổ.
Triển khai xác minh nhanh tung tích nạn nhân trên địa bàn thành phố.
Tiếp cận những hộ dân sống gần đó để nắm bắt thông tin về nạn nhân quanh khu vực hiện trường.
Kết quả giải phẫu tử thi cho thấy toàn bộ phủ tạng vùng ngực, bụng của nạn nhân đã bị phân hủy hết.
Dựa vào dấu vết trên cơ thể nạn nhân, cơ quan điều tra nhận định nạn nhân tử vong trước thời gian giám định từ 10 đến 15 ngày.
Là án mạng xảy ra trước Tết Nguyên đán Đinh Dậu.
Ở cái khu vực này thì lại dân cư thì lại hoàn toàn là những cái nhà trọ, những cái nhà trọ của cái trường Đại học Tây Bắc cho sinh viên. Thế sinh viên về Tết hết.
Thế cho nên là tất cả tìm ghi lời khai và để tìm cái tung tích nạn nhân và xem có ai biết việc, thấy việc trong những thời gian này.
Thì gần như là coi như vậy là chúng ta đi vào ngõ cụt hết.
Ngoài dấu vết vân tay, cán bộ kỹ thuật hình sự còn thu giữ hai chiếc răng của nạn nhân để phục vụ việc truy xét danh tính.
Mục tiêu lớn nhất của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La lúc này là bằng mọi biện pháp phải nhanh chóng tìm ra tung tích nạn nhân.
Bởi chỉ có như vậy mới trả lời tiếp được các câu hỏi hung thủ là ai.
Sau khi khám nghiệm thì cũng có hội đồng khám nghiệm cũng có bàn bạc thống nhất và cũng có nhiều đưa ra nhiều cái ý kiến.
Nhưng mà tập trung vào vấn đề là mâu thuẫn cá nhân về kinh tế thì nhiều hơn.
Trong khi các đơn vị nghiệp vụ đang tiến hành tra cứu tàng thư, chứng minh nhân dân để tìm tung tích nạn nhân.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La cũng đã nhanh chóng tổ chức một cuộc họp có sự tham gia.
Của các bộ phận liên quan để tổng hợp, phân tích, đánh giá.
Những tài liệu đã thu thập được tại hiện trường cũng như trên thi thể nạn nhân.
Để trả lời câu hỏi nạn nhân là ai, cơ quan điều tra đặc biệt chú ý đến chiếc thẻ nhớ điện thoại.
Được tìm thấy trong túi da treo ngang người tử thi.
Chúng tôi có một cái thu giữ, có được một cái thẻ nhớ.
Thì xác định rằng đây tiếng Thái, nói với nhau bằng tiếng Thái.
Thế thì chúng tôi đã phân tích những tháng.
Việc tra cứu dấu vân tay trong tàng thư chứng minh nhân dân của công an tỉnh Sơn La chưa có kết quả.
Lúc này cơ quan điều tra quyết định đề nghị công an tỉnh Điện Biên giúp tra cứu dấu vân tay.
Của các nam thanh niên trong độ tuổi từ 20 đến 30 sống tại huyện Tuần Giáo.
Kết quả tra cứu tàng thư căn cước công dân của công an tỉnh Điện Biên cho biết.
Ba dấu vân tay thu giữ từ tử thi.
Trùng với dấu vân tay của công dân Lò Văn Duyên sinh.
1989, trú tại bản Rửn, xã Trường Sinh, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Là con của ông Lò Văn Ban và bà Lò Thị Trung.
Lập tức cơ quan điều tra đã có mặt tại nhà ông Lò Văn Ban để tìm hiểu thông tin.
Và sau cùng là lấy mẫu máu phân tích ADN nhằm xác định huyết thống.
Kết quả phân tích.

Và hai chiếc răng thu được từ tử thi chỉ ra rằng.
Ông Lò Văn Ban và người thanh niên xấu số tử vong sau bến xe thành phố Sơn La.
Có cùng huyết thống.
Với chứng cứ khoa học này, có thể khẳng định nạn nhân chính là Lò Văn Duyên.
Trú tại bản Rờn, xã Trường Sinh, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Thông tin từ gia đình nạn nhân cho biết, tháng 2 năm 2016.
Lò Văn Duyên vượt biên sang Trung Quốc.
Thuê. Tháng 8 năm 2016, Duyên liên lạc một lần duy nhất với gia đình.
Thông báo cuối năm sẽ về quê ăn Tết.
Tuy nhiên, suốt dịp Tết Duyên không về và cũng không liên lạc với gia đình.
Về phía vợ chồng ông Ban, nhiều lần cố liên lạc với con nhưng không thành do cách trở không gian.
Ngoài những thông tin ít ỏi trên thì gia đình không có thêm thông tin gì nữa.
Về nơi làm việc cũng như các mối quan hệ của Lò Văn Duyên ở nước ngoài.
Việc xác định được danh tính nạn nhân đã cởi được nút thắt đầu tiên của vụ án.
Giúp giải tỏa phần nào áp lực đang đè nặng lên vai các thành viên ban chuyên án.
Một lần nữa, kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và các dấu vết thu được tại hiện trường.
Lại được đưa ra cùng nghiên cứu thảo luận.
Phải là những người quen biết nhau.
Thì mới có thể là bạn nhau, quen biết nhau mới rủ nhau đi với nhau trong cái đoạn đường đấy.
Và hung thủ thì một người cũng thực hiện được hành vi giết này.
Chứ không nhất thiết là phải hai người, một người thực hiện được.
Trong số những vật chứng thu giữ được tại hiện trường.
Cơ quan điều tra đặc biệt chú ý đến hai các xe có địa chỉ tại Lào Cai.
Và chiếc máy hát do Trung Quốc sản xuất.
Lập tức nhiều tổ công tác nhận nhiệm vụ lên đường đi Lào Cai.
Để điều tra lịch trình và các mối quan hệ của nạn nhân.
Tổ thứ nhất tiếp nhận nhiệm vụ tiếp cận các lái xe và phụ xe tuyến Lào Cai Sơn La.
Tổ thứ hai nhận nhiệm vụ giả soát tất cả các khách sạn, nhà nghỉ trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Đặc biệt là các cơ sở gần bến xe thành phố.
Song song với đó, ảnh của nạn nhân Lò Văn Duyên được công bố rộng rãi.
Để người dân nhận diện và cung cấp thông tin nếu biết.
sau nhiều giờ kiên trì bám điểm
Bàn đẩy nhanh công tác điều tra xác minh.
Cuối cùng, cơ quan điều tra cũng thu thập được thông tin có giá trị cho việc phá án.
Chủ một nhà nghỉ trên đường Phan Đình Phùng, phường Phố Mới, thành phố Lào Cai xác nhận với cơ quan điều tra thông tin.
Đêm 22 ngày 23 tháng 1 năm 2017, tức đêm 25 ngày 26 tháng Chạp năm 2016.
Nạn nhân Duyên và hai người đàn ông đi cùng có đến thuê phòng nghỉ.
Quá trình làm thủ tục, nhân viên lễ tân có lấy.
Thông tin của một người đàn ông tên Quang, địa chỉ ở km 15, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Lập tức một tổ công tác nhận nhiệm vụ di chuyển nhanh đến Hà Giang để tìm kiếm người đàn ông tên Quang.
Trở lại mũi trinh sát có nhiệm vụ giả soát tại bến xe thành phố Sơn La và Lào Cai.
Dù các trinh sát không quản ngày đêm điều tra, xác minh, song kết quả thu được rất hạn chế.
Bởi sự việc diễn ra đã khá lâu.
Hơn nữa, những ngày giáp Tết lượng khách lên xuống xe rất đông.
Hơn nữa, không đồng nhất về lịch trình.
Với sự giúp đỡ của chính quyền huyện Vị Xuyên, đội điều tra đã nhanh chóng tiếp cận được người đàn ông tên Quang.
Khai báo với cơ quan điều tra, người này cho biết quen Lò Văn Duyên.
Khi cả hai cùng làm thuê ở nước ngoài.
Ngày 22 tháng 1 năm 2017, tức 25 tháng Chạp năm 2016.
Quang, Duyên cùng một người bạn của Duyên nhập cảnh vào Việt Nam qua đường tiểu ngạch tại cửa khẩu Lào Cai.
Ngay sau đó, cả ba đến thuê trọ trên đường Phan Đình Phùng, phường Phố Mới, thành phố Lào Cai.
Ngày hôm sau Quang bắt xe khách từ Lào Cai về Hà Giang, còn Duyên và bạn bắt xe khác để đi Sơn La.
Trong lúc tổ công tác tại Hà Giang.
Tiếp tục truy xét người đàn ông tên Quang.
Thì tại Lào Cai, các trinh sát đã tiếp cận được một phụ xe và được người này cho biết.
Chiếc xe do anh ta phụ lái có chở hai vị khách, trong đó có một người giống với nạn nhân Lò Văn Duyên.
Hai người lên xe từ thành phố Lào Cai rồi xuống xe tại thành phố Sơn La vào lúc 4 giờ sáng ngày 24 tháng 1 năm 2014.
Tiếp tục đấu tranh với Quang.
Về người đàn ông được cho là đã đi cùng với Duyên.
Về Sơn La, Quang khai chỉ biết người đàn ông đó tên Quyết cùng quê với Duyên, nhưng có vợ tại huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Cơ quan điều tra lập tức điều hai tổ công tác, một quay lại huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên, quê nhà của nạn nhân Lò Văn Duyên để tìm kiếm người đàn ông tên Quyết.
Tổ thứ hai phối hợp với công an huyện Mai Sơn tiến hành giả soát tất cả các công dân quê Điện Biên lấy vợ ở Mai Sơn.
Sau nhiều giờ giả soát từ hàng chục đối tượng, công an huyện Mai Sơn đã rút ngắn danh sách.
Và tập trung vào một đối tượng duy nhất là Quảng Văn Quyết, sinh năm 1992, quê quán ở xã Pù Nhi, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Năm 2013, Quyết lấy vợ và nhập khẩu vào gia đình vợ tại bản Lọng Quan, xã Hà Lót, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La. Chúng tôi lập tức.